Từ đầu năm cho đến nay, nhà máy rác Đại Lào, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng hoạt động không ổn định.
Trong khi đó, thì thành phố Bảo Lộc lại chưa có bãi rác dự phòng.
Nên công ty cổ phần công trình đô thị Bảo Lộc phải thu gom cầm chừng.
Chính vì nguyên nhân này mà hàng trăm tấn rác thải đã bị ùn ứ ở khắp nơi.
Gây ô nhiễm môi trường và mất mỹ quan đô thị.
Theo ghi nhận, trong những ngày qua dường như xe chở rác tại thành phố Bảo Lộc nằm án binh bất động.
Hiện khắp các tuyến đường trên địa bàn thành phố Bảo Lộc đâu đâu cũng thấy rác ứ đọng.
Những đống rác này ngày một lớn dần, kéo dài hàng chục mét, tràn ra cả lòng đường.
Và bốc mùi hôi thối nồng nặc.
những đồng rác này ngày một lớn dần kéo dài hàng chục mét tràn ra cả lòng đường
Ước tính toàn thành phố Bảo Lộc đang có hàng trăm tấn rác bị ùn ứ.
Hiện tại nhà máy xử lý rác Đại Lào chỉ xử lý được khoảng 40 60 tấn rác một ngày.
Trong khi rác phát sinh ở thành phố Bảo Lộc từ 100 đến 110 tấn một ngày.
Theo lãnh đạo công ty cổ phần công trình đô thị Bảo Lộc cho biết, công ty hiện có 5 xe chở rác.
Nhưng do nhà máy xử lý rác tiếp nhận không kịp nên không thể làm gì hơn.
Do đó từ đầu tháng 8 đến nay, công ty thu gom chỉ đạt 50% lượng rác phải thu gom hàng ngày.
Trong khi đó, thành phố chưa có bãi chứa rác dự phòng nên không biết tập kết rác ở đâu.
Vào thời điểm này, thời tiết thất thường khiến những điểm tập kết rác trên các tuyến đường.
Bốc mùi nồng nặc gây ô nhiễm môi trường và ảnh hưởng đến sức khỏe người dân.
Đồng thời làm mất mỹ quan đô thị.
Do đó, chính quyền địa phương cần có cơ chế chính sách xây dựng nhà máy xử lý rác.
Có công suất lớn hơn để xử lý rứt điểm tình trạng này.
Góp phần xây dựng thành phố Bảo Lộc ngày càng sạch đẹp.